Thưa quý vị, phạm tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi, trú tại phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn sử dụng hai tài khoản Facebook.
Đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh tự soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm, chia sẻ từ bạn bè với nội dung thô tục.
Nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử phạt nghiêm minh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3